Tối qua 20 tháng 4 tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ, Liên hoan các ban nhạc toàn quốc 2019 đã chính thức bế mạc sau 3 ngày thi.
Với sự góp mặt của 10 ban nhạc đại diện cho các đơn vị nghệ thuật ca mối nhạc công lập và ngoài công lập trên toàn quốc.
Liên hoan các ban nhạc toàn quốc được tổ chức trở lại với hy vọng sẽ dần hồi phục các phong trào của các ban nhạc.
Giàn nhạc trên cả nước và 10 ban nhạc mang trong mình những màu sắc âm nhạc riêng nhất đến liên hoan.
Đã làm hội đồng nghệ thuật lẫn công chúng yêu nhạc tại khán phòng đứng ngồi không yên.
Với sự thành công của chương trình lần này, có thể thấy Liên hoan các ban nhạc toàn quốc 2000.
Tiếp tục khẳng định là một thương hiệu mạnh trong các liên hoan về nghệ thuật tại Việt Nam.
Là sân chơi nghệ thuật đỉnh cao mang đến nhiều niềm vui và tinh thần sáng tạo cho các thế hệ nghệ sĩ.